Ngày 7 tháng 9, lực lượng của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng và buôn lậu.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt quả tang một xe tải đang vận chuyển gần 35.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Công an đã tạm giữ 5 đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra.
Xe tải mang biển số 15C 31469 do tài xế Phan Ích Thành sinh năm 1971.
Thường trú Hải Phòng điều khiển, chở thuốc lá điếu nhập lậu giao cho Bùi Lê Quang Thông.
Sinh năm 1967, ngụ tp Hcm, tại một bãi xe ở quận 10.
Trên xe tải chứa gần 32.000 bao thuốc lá nhập lậu được ngụy trang trong các thùng bánh kẹo.
Tiếp tục khám xét nhà riêng và kho hàng của Thông, công an phát hiện thêm 3.000 bao thuốc lá lậu.
Tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Thành khai nhận chở số thuốc lá lậu từ Bắc vào tp Hồ Chí Minh giao cho Thông.
Để thông bỏ xỉ cho các đại lý.
Công an hiện đang tạm giữ.
Đối tượng khác có liên quan để điều tra làm rõ đường dây buôn lậu này.